Khoản 3, điều 260 Bộ luật hình sự. Công an huyện Đông Hòa cho biết là qua điều tra xác minh, người điều khiển xe ô tô bán tải gây tai nạn là lái xe Võ Duy Đô, không có giấy phép lái xe, điều khiển xe ô tô trong tình trạng có sử dụng rượu bia, nồng độ cồn đo được là 0,74 mg trên một lít khí thở và không làm chủ được tốc độ gây ra tai nạn.
Trước đó vào lúc 19 h ngày 30 tháng 11 tại km 21 + 300 quốc lộ 29, đoạn qua địa bàn thôn Đa Ngư, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa.
Tài xế Võ Duy Đô, 32 tuổi, trú tại xã Hòa Hiệp Nam, điều khiển xe ô tô bán tải biển kiểm soát 78C08544 lưu thông theo hướng Bắc Nam. Khi đi đến thôn Đa Ngư, xã Hòa Hiệp Nam, do không làm chủ được tốc độ đã đâm vào xe đạp điện do em Lê Thị Tiến, sinh năm 2005, trú tại thôn Đa Ngư, xã Hòa Hiệp Nam điều khiển, lưu thông cùng chiều.
Tiếp đó xe ô tô bán tải tiếp tục đâm vào hai xe mô tô. Hậu quả vụ tai nạn đã khiến 4 nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Ba người trong một gia đình bị thương và hiện đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Ngay trong chiều ngày hôm qua, ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã đến thăm hỏi, động viên, chia buồn, hỗ trợ gia đình các nạn nhân và các nạn nhân trong vụ tai nạn này.
Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia và Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên đã trao số tiền hỗ trợ ban đầu đối với gia đình của mỗi nạn nhân tử vong là 10 triệu đồng và 4 triệu đồng cho người bị thương.
Tiếp tục với thông tin khác, vào ngày hôm qua, ngay sau khi tiếp nhận thông tin có một tàu chở gạch đã bị lật, chìm trên sông Văn Úc thuộc địa bàn xã Chiến Thắng, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng vào lúc 6 giờ sáng.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an thành phố Hải Phòng đã triển khai tìm kiếm vị trí tàu cùng người mất tích như là tin báo, đồng thời xác minh thông tin trên.
Tuy nhiên cho đến chiều qua chưa có kết quả.
Trong một diễn biến khác, vào đầu giờ chiều qua, có người đã đến xã.
Chiến Thắng và gặp lực lượng chức năng, cho biết là người nhà của các nạn nhân bị chìm trên tàu trên.
Trên tàu khi đó có hai vợ chồng ông Trần Đức Hưng sinh năm 1974 và bà Trần Thị Hạnh sinh năm 1977, cùng trú tại xã Xuân Trung, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Chiếc tàu khi đó đang chở gạch từ Nam Định về Hải Phòng.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất Mica ở số 13 đường số 3.
Khu công nghiệp Biên Hòa 2, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vào tối ngày 1 tháng 12.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 giờ cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bốc cháy tại khu vực nhà xưởng sản xuất của doanh nghiệp.
Mặc dù lực lượng chữa cháy đã dùng các phương tiện để dập lửa, tuy nhiên khi lửa gặp một số vật liệu dễ cháy.
Chứa trong nhà xưởng như là mica, nhựa, hóa chất, sơn nên đã bốc cháy ngày càng dữ dội. Chỉ trong một thời gian ngắn đã lan rộng ra hàng nghìn mét vuông.
Cùng lúc này, một tiếng nổ lớn được cho là phát ra từ khu vực xảy ra cháy.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai và Công an thành phố Biên Hòa đã điều đến hiện trường 8 xe chuyên dụng cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, khu vực nhà xưởng chứa nhiều hóa chất, vật liệu dễ cháy nên lực lượng chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình dập lửa.
Đến 21 h 30 phút, đám cháy cơ bản được khống chế.
Rất may không có thương vong về người và nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Công an huyện Krong Anna tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra vụ khai thác gỗ trái phép diễn ra trên lâm phần của Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca quản lý thuộc địa bàn của xã Bình Hòa, huyện Krông Anna.
Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện tại tiểu khu 1023 do Ủy ban nhân dân xã Bình Hòa, huyện Krông Anna quản lý.
Có tập kết một số gỗ sẻ khối lượng khoảng 2 mét khối.
Đi sâu vào rừng đặc dụng, phát hiện ba gốc cây bị cưa hạ có đường kính gốc từ 40 đến 50 cm, phần thân cây đã bị xẻ lấy đi.
Tại vị trí tiểu khu 1024 thuộc lâm phần quản lý của Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca, phát hiện hai gốc cây bị cắt hạ, đường kính gốc từ 1 đến 1,5 mét.
Số gỗ còn lại tại thời điểm kiểm tra là ba hộp gỗ sẻ có khối lượng 1,5 mét khối.
Qua kiểm tra xác định, thời điểm khai thác gỗ xảy ra vào khoảng tháng 9 hoặc tháng 10 năm 2019.
Sự việc xảy ra là tôi thấy.
Cũng nghiêm trọng đấy.
Bởi vì là rừng đặc dụng mà đặc biệt là vùng cấm nghiêm ngặt, vùng lõi thì chắc chắn là không được tác động.
Mà để lâm tặc vào tác động trong vùng lõi thì rõ ràng thì trách nhiệm thuộc về chủ rừng.
Cái tang chứng vật chứng để lại hiện trường thì rõ ràng là những chủ quản lý là phải chịu trách nhiệm.
Trước mắt là cắt cử anh em, đặc biệt là chủ rừng, cùng với địa phương phối hợp để mà bắt giữ các đối tượng để kịp thời xử lý theo quy định của pháp luật.
Tới đây thì cũng phải chỉ đạo đối với các cái cơ quan chức năng để kiểm tra, đánh giá lại cái việc thực hiện cái nhiệm vụ này.
Và nếu như có vi phạm thì phải xử lý, chứ không thể để cái câu chuyện tàn phá rừng như thế là tiếp tục tái diễn được nữa.
Đã đến cái lúc mà chúng ta phải quyết tâm hơn nữa, phải tập trung hơn nữa và phải có những cái chế tài mạnh mẽ hơn nữa gắn với trách nhiệm của cái lực lượng chức năng thực hiện cái nhiệm vụ này.
Anh vẫn để xảy ra tình trạng rừng bị tàn phá thì trách nhiệm cá nhân phải bị xử lý.
Thậm chí nếu như có dấu hiệu hình sự cũng phải xử lý hình sự thì chúng ta mới giữ được rừng của Tây Nguyên.
Ghi nhận tại hiện trường, sau khi đốn hạ cây rừng, các đối tượng phá rừng tổ chức xẻ gỗ thành từng hộp ngay trong rừng.
Một số hộp gỗ đã được xẻ vẫn chưa kịp vận chuyển ra khỏi rừng.
Hệ thống máy tời gỗ vẫn được các đối tượng để lại tại hiện trường.
Mọi dấu vết vẫn đang còn rất mới.
Được biết, rừng đặc dụng Nam Ca là loại rừng được thành lập với mục đích chủ yếu để bảo tồn thiên nhiên.
Mẫu chuẩn hệ sinh thái rừng của quốc gia và được bảo vệ rất nghiêm ngặt.
Vậy không hiểu vì sao lâm tặc vẫn ngang nhiên vào đây tàn phá rừng.
Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục tổ chức đo đếm, xác định chủng loại gỗ.
Và mở rộng điều tra để lập hồ sơ xử lý vụ việc theo quy định.
Có đến 5 tiền án và hiện đang nghiện ma túy, đối tượng Trần Quốc Cường sinh năm 1991.
Ngụ tại khu phố 1, phường Phú Khương, thành phố Bến Tre, vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Thông tin sẽ có trong cụm tin.
Tại cơ quan điều tra, Trần Quốc Cường thừa nhận đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm tài sản.
Trên địa bàn thành phố Bến Tre và huyện Rồng Trôm với tài sản lấy cắp được gồm một máy tính xách tay.
Một điện thoại di động, ba chỉ vàng cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Trước đó ngày 26 tháng 11 năm 2019, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre cũng đã bắt giữ.
Trần Hoàng Duy, chú tại xã Sơn Định, huyện Trợ Lách, là thủ phạm gây ra 9 vụ trộm xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Bến Tre thời gian qua.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an thành phố Bảo Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Duy Tân.
Sinh năm 1987, trú tại số 45 Mạc Thị Bưởi, phường Lộc Phát, thành phố Bảo Lộc.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó ngày 29 tháng 11, quá trình truy xét các đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên địa bàn.
Phát hiện đối tượng nghi vấn, công an thành phố Bảo Lộc đã bắt giữ Tân khi đối tượng đi tìm mua ma túy.
Thời điểm bị bắt, trên chiếc xe máy là phương tiện dùng để gây án của Tân.
Có đầy đủ các dụng cụ như bao tay, kìm, đồ bảo hộ.
Khám xét nơi ở của Tân, lực lượng công an thu được nhiều vật chứng có liên quan.
Cơ quan công an xác định từ giữa tháng 11 năm 2019 đến nay.
Tân đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản tại thành phố Bảo Lộc, hai vụ tại các huyện Bảo Lâm, Di Linh.
Công an thành phố Bảo Lộc đang tiếp tục mở rộng điều tra.
Thưa quý vị, chỉ tính riêng trong 3 tháng trở lại đây.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã xảy ra hơn 20 vụ cướp giật tài sản.
Lực lượng công an đã bắt giữ trên 30 đối tượng.
Mặc dù thủ đoạn hoạt động của các đối tượng không mới.
Thế nhưng hành vi phạm tội thì ngày càng liều lĩnh, manh động.
Khi tội phạm cướp giật hoạt động trên nhiều địa bàn.
Có sự đan xen cấu kết với các loại tội phạm khác.
Thực trạng này đã gây tâm lý hoang mang, bức xúc trong nhân dân.
Ảnh hưởng tới tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Bà Phạm Thị Thi, trú tại tổ 5 phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang.
Là nạn nhân trong vụ cướp giật tài sản vừa xảy ra tại đường Trần Quang Khải, phường Thọ Sương.
Trước đây, ngày 26 tháng 10, khi bà Thi đang điều khiển xe đạp trên đường.
Thì bị một đối tượng đi xe máy cùng chiều.
Áp sát, cướp giật túi xách, bên trong có tiền và nhiều giấy tờ tùy thân.
Nhận được tin báo, công an thành phố Bắc Giang đã nhanh chóng điều tra và làm rõ.
Đỗ Quang Lâm, trú tại thôn Quang Đậu, xã.
Song Mai, thành phố Bắc Giang là đối tượng gây ra vụ cướp trên.
Cũng trong khoảng thời gian cuối tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Việt Yên.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Thứ và Nguyễn Văn Hoàn.
Cùng chú tại xã Tiên Sơn, huyện Việt Yên vì hành vi cướp giật điện thoại di động.
Của một nữ sinh đang đi xe máy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện được 5 vụ cướp giật trên địa bàn.
Chỉ tính riêng trong 3 tháng trở lại đây, trên địa bàn tỉnh Bắc Giang đã xảy ra hơn 20 vụ cướp giật tài sản.
Lực lượng công an bắt giữ trên 30 đối tượng.
Thủ đoạn của các đối tượng là thường đi xe mô tô di chuyển trên các tuyến đường để quan sát.
Theo dõi những người có tài sản và sơ hở trong quản lý.
Khi có điều kiện thuận lợi, các đối tượng lái xe áp sát người bị hại để cướp giật tài sản.
Khuyến cáo người dân đi làm về buổi tối thì nên chọn những.
Cung đường có ánh đèn sáng, đông người qua lại.
Hoặc khi đi làm về thì tập trung đi thành từng tốp người.
Từ hai người trở lên để tránh cái việc các đối tượng áp sát và đe dọa cướp tài sản.
Tội phạm cướp giật tài sản hiện nay hoạt động trên nhiều địa bàn.
Có sự đan xen câu kết với các loại tội phạm khác.
Các vụ cướp giật tài sản xảy ra do nhiều nguyên nhân.
Trong đó một phần là do ý thức cảnh giác của người dân chưa cao.
Chính vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an.
Người dân cũng cần nâng cao tinh thần cảnh giác trước loại tội phạm này.
Để bảo vệ tài sản và tính mạng của mình.
Tại Bình Định, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Sau khi xảy ra vụ tàu hàng Toàn Phát 68 bị chìm vào lúc 11 h 15 phút ngày 30 tháng 11.
Trên vùng biển cách đông nam Mũi Yến Quy Nhơn khoảng 4 hải lý, khoảng 25 tấn dầu đeo trên.
Có khả năng tràn ra môi trường.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Định cùng với Cảng vụ Hàng hải Quy Nhơn.
Đã kiểm tra thực tế và chưa phát hiện sự cố trên tàu Toàn Phát 68 dầu tràn ra môi trường.
Sở Tài nguyên và Môi trường cũng đã liên lạc và yêu cầu chủ tàu chuẩn bị phương án xử lý.
Nếu xảy ra sự cố dầu tràn ra biển.
Giải pháp trước mắt là dùng phao bao vây chung quanh khu vực tàu bị chìm.
Trường hợp có dầu tràn ra môi trường thì dùng máy móc phương tiện để hút dầu.
Và đưa lên bờ để xử lý.
Siết chặt việc sát hạch cấp phép giấy phép lái xe là quy định tại thông tư số 38 của Bộ Giao thông Vận tải.
Sửa đổi quy trình đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, chương trình học giấy phép lái xe hạng B1, B2, C.
Có thêm nội dung phòng chống tác hại của rượu bia khi tham gia giao thông.
Cũng từ thời điểm này, trung tâm sát hạch lái xe phải lắp camera giám sát.
Phòng sát hạch lý thuyết, sân sát hạch lái xe trong hình và truyền dữ liệu.
Về Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Sở Giao thông Vận tải.
Cũng theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, công tác đào tạo sát hạch, cấp giấy phép lái xe.
Những năm qua được cải tiến khá nhiều, trong đó bao gồm tăng cường độ khó.
Như tăng bộ câu hỏi, tăng phần thi trong sa hình.
Đáng lưu ý tại các trung tâm sát hạch, phần thực hành đều có gắn chip.
Tiêu cực sự can thiệp của con người. Tháng 11 năm nay đã ghi nhận con số kỷ lục mới của du lịch Việt Nam.
Với lượng khách quốc tế đạt trên 1,8 triệu lượt người.
Đây là con số cao nhất từ trước đến nay.
Cụ thể, khách quốc tế đến Việt Nam đã đạt 1,8 triệu lượt người.
Tăng 11,8% so với tháng 10 trước đó.
So với cùng kỳ năm trước, khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 11 năm nay.
Tăng 39%, trong đó khách đến bằng đường hàng không tăng 48.
Đường bộ tăng 13,2% và đường biển tăng mạnh 342,7%.
Tính chung 11 tháng của năm 2019, khách quốc tế đến nước ta ước tính đạt gần 16.
Triệu lượt người, tăng 15,4% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong 11 tháng năm nay, khách quốc tế đến Việt Nam từ châu Á đạt gần
Triệu lượt người, chiếm 79,6% tổng số khách quốc tế.
Tăng 18,2% so với cùng kỳ năm trước.
Thưa quý vị, trong những ngày qua thì nhiều người vô cùng xúc động khi được chứng kiến.
Câu chuyện khó tin thế nhưng có thật về đạo hiếu, về tình cảm mẹ con.
Tại danh thắng quốc gia Gành Đá Dĩa, đó là câu chuyện về một thanh niên.
Cõng mẹ già tham quan gành đá dĩa. Họ đến từ một nơi rất xa, đó là tỉnh Trà Vinh.
Lý do để người con thực hiện chuyến đi này bởi anh luôn tâm niệm một điều.
Là cố gắng làm tất cả những gì có thể để mẹ vui lòng.
Trong những năm tháng tuổi đã cao, sức đã mỏi.
Danh thắng quốc gia Gành Đá Dĩa giữa ngày đông.
Vẻ đẹp của gành đá dĩa vốn đã độc đáo, kết hợp những ngọn sóng trắng xóa.
Phủ lên những trụ đá càng trở nên thu hút với bất kỳ du khách nào.
Và giữa không gian này, ai cũng xúc động khi chứng kiến một thanh niên khá trẻ.
Cõng mẹ lần trên từng bậc đá, chăm chút chọn góc để chụp cho mẹ những tấm ảnh đẹp nhất.
Trò chuyện với hai mẹ con, người thanh niên bộc bạch, ước mơ của anh là được cõng mẹ đi.
Khắp nơi đẹp nhất trên đất nước Việt Nam.
Từ bé thì em đã thấy mẹ rất là khổ cực, giống như là tại mẹ bán bánh bò bánh tiêu á.
Thì do em thấy cái hoàn cảnh ngày xưa là mẹ cứ chú tâm vào lo cơm áo gạo tiền để lo cho con cái ăn học.
Thì những năm tháng đó em quyết tâm là em phải cố gắng em ăn học.
Thì đến khi em ăn học xong thì em cũng dành dụm ít tiền.
Thì lâu lâu cái mình sẽ dẫn mẹ đi đây đi đó để giống như là mình bù đắp lại cho mẹ một phần nào đó.
Còn về cái phần mà dìu mẹ thì đối với em thì đó cũng là một cái bổn phận của con cái.
Thì mẹ đi không được thì coi như mình dìu, mình cõng.
Miễn sao mà mình dẫn đến một cái nơi nào đó mà gọi là một cái cảnh đẹp hoặc là một cái khu du lịch gì đó nổi tiếng mà mẹ chưa bao giờ.
Mà mẹ có nghĩ rằng trong đầu mẹ sẽ được đến cái môi trường đó. Thì em có ước mơ là sẽ dẫn mẹ đi khắp mọi nơi trên Việt Nam mình.
Bà Linh, mẹ của Thành cho biết, gia đình nghèo, để nuôi con ăn học, bà phải lặn lội khắp các hang cùng ngõ hẻm suốt mấy mươi năm để bán bánh tiêu, bánh bò.
Khổ cực đến nỗi mới qua 60 tuổi nhưng đôi chân của bà đã không còn đứng vững.
Cho cô được rồi biết chừng nào là cho cô đi. Thấy chân yếu nè, rồi cái bắt đầu dìu dắt cô đi. Chỗ nào mà khó khăn các em cõng cô.
Cô đi vậy vui, cô cũng về khoe đồ nói với lối xóm rồi này kia được đi vậy đó. Vui đó con.
Trong đoàn du khách đến thăm Gành Đá Dĩa mùa đông này, có rất nhiều người đến từ thành phố Hồ Chí Minh, Trà Vinh.
Họ đến bởi sự nức tiếng của danh thắng Gành Đá Dĩa.
Và hình ảnh của mẹ con bánh tiêu bánh bò đã khiến họ rất cảm phục.

thì giống như là bánh tiêu đó là lâm hành nó vậy là nó ok
tại vì nó cũng ảnh hưởng về rất nhiều mặt nhưng nó đã ý thức được là cái cuộc sống cái hoàn cảnh thì khiếm có cái đứa nào như nó
giữa bụng đá dĩa con có một đứa con con có một đứa con con có một đứa con con có một đứa con

chính câu chuyện mẹ con thành bánh tiêu khiến nhiều người xúc động
danh thắng gành đá dĩa giữa ngày đông như đẹp hơn ấm áp hơn bởi những hình ảnh những câu chuyện đẹp như thế
Toán được đa nguồn. Đó. Trong khi nếu chúng ta chỉ sử dụng tài khoản ngân hàng.
internet banking hay mobile banking của một ngân hàng nào đó
Thì nó có bị cái hạn chế tương đối lớn.
Và thậm chí là trong cái thời gian.
Thời gian để mà giữa các ngân hàng liên kết với nhau ở Việt Nam chúng ta.
Thì cũng có những cái ngân hàng là thời gian thực.
Có ngân hàng thì thời gian nó sẽ trễ hơn.
Cho nên là việc mà nạp vào tiền vào ví.
Và có một cái cơ chế bảo mật tốt.
Thì sẽ kích thích rất nhiều cái việc mà thanh toán an toàn.
Thứ ba, thống kê chính xác, quản lý tài chính dễ dàng.
Việc thống kê chính xác giá trị của các hóa đơn giao dịch.
Trong một thời gian dài và quản lý số dư trong ví.
Giúp người dùng có thể cân đối được chi tiêu.
Qua đó có biện pháp quản lý chặt được nguồn tiền.
Và chi phí sinh hoạt trong các giao dịch nhỏ ngoài xã hội.
Vốn lâu nay ít người để ý tới.
Trên thực tế, dù là bất cứ loại ví hay là tài khoản nào.
Thì cũng có những kẽ hở và những rủi ro nhất định.
Các biện pháp an toàn cũng chỉ hạn chế được phần nào nguy cơ.
Chứ không thể kiểm soát được tuyệt đối.
Vậy những lưu ý khi sử dụng ví điện tử là gì?
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Không chia sẻ tài khoản của bản thân cho người khác.
Trừ khi hai bên đang giao dịch.
Không nhờ thanh toán hộ trên tài khoản của mình.
Không để lộ mật mã tài khoản.
Kể cả người quen hay nhân viên tư vấn dịch vụ.
Nên cài đặt một số chương trình chống virus.
Hoặc đánh cắp dữ liệu trên điện thoại của bạn.
Để tránh mất dữ liệu và thông tin.
Không để quá nhiều tiền trong ví.
Khi nào cần thanh toán một hóa đơn giá trị lớn?
Thì hãy nạp tiền vào ví.
Không sử dụng ví để thanh toán với các bên không uy tín.
Vừa rồi là những lưu ý cơ bản nhất.
Để tránh mất cắp khi sử dụng ví điện tử.
Và mong rằng quý vị và các bạn đã nắm rõ và ghi nhớ.
Để không trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng muốn khuyến cáo tới.
Quý vị và các bạn cần tìm hiểu rõ.
Về loại ví điện tử mà mình đang sử dụng.
Vì hiện nay có hàng chục loại ví điện tử.
Đang thịnh hành tại nước.

Phần người dùng đều tự tìm hiểu.
Chứ chưa nhận được một sự tư vấn cụ thể nào.
Từ phía các đơn vị cung cấp ứng dụng công nghệ kiểu này.
Và đây cũng là một trong những thiếu sót.
Của các đơn vị phát triển ứng dụng.
Khi thâm nhập vào thị trường Việt Nam hiện nay.